Nhiều hộ dân trồng mía ở huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang cũng đang rất sốt ruột vì nước lũ lên.
Gặp lúc mưa dầm kéo dài làm cho gần 2.000 hecta mía bị ngập từ 5 đến 10 cm.
Nếu tình trạng này còn tiếp tục, mía sẽ giảm năng suất và có thể bị chết.
Trong hoàn cảnh này thì nông dân muốn thu hoạch nhanh nhưng lại gặp khó vì thiếu nhân công đốn mía.
Mới đây, người trồng mía ở huyện Phụng Hiệp còn chần chừ chưa chịu đốn mía bán để chờ giá lên.
Thì bây giờ họ phải chạy đôn chạy đáo tìm nhân công để thu hoạch.
Tình trạng khan hiếm nhân công đã đẩy giá thuê tăng từ 120.000 đồng một tấn lên 160.000 đồng một tấn.
Có nơi giá thuê lên đến 180.000 đồng một tấn.
Hiện mía giống ROC 16 được thương lái mua với giá 1.250 đồng một kg, giảm từ 50 đến 80 đồng một kg.
Còn mía giống K88, K92 có giá 1.000 đồng một kg, giảm 100 đồng một kg so với lúc mía chưa bị ngập.
Thấy điều kiện mía năm nay thì.
Thời điểm bây giờ nước thì nó cũng đã ngập liếp rồi, coi như là mía thì cũng đã tới chữ.
Điều kiện mà trong cái mình thu hoạch mía thì cần phải gấp rút trong cái thời gian khoảng chừng nửa tháng hoặc một tháng là cái bằng.
Cho đó là điều kiện cuối vụ rồi đó.
Nếu để lâu tình trạng đường nước ngập thì tình trạng chữ đường nó tuột.
Hai nữa là cái điều kiện.
Nông dân nó bị mía chết rồi đầu thiệt hại cho nông dân nặng lắm.
Đến nay, huyện Phụng Hiệp đã thu hoạch hơn 2.800 hecta mía.
Chủ yếu là giống ROC 16 trong tổng số gần 7.600 ha mía xuống giống.
Các giống mía như K88, K92, QD11, QD13.
Bà con cần chủ động huy động lực lượng nhân công ở các địa phương khác để tranh thủ thu hoạch.
Và các nhà máy đường cũng cần đẩy nhanh tiến độ thu mua, tránh thiệt hại cho nông dân.